Trận lũ lịch sử vừa qua đã gây nên thiệt hại nghiêm trọng cả về người và của tại tỉnh Quảng Bình nói riêng.
Và các tỉnh miền Trung nói chung, hầu hết tài sản của bà con vùng lũ đã bị nước cuốn trôi.
Tuy nhiên vẫn có hàng ngàn hộ gia đình đã chủ động chuẩn bị được chỗ trú ẩn an toàn.
Không những bảo đảm được an toàn tính mạng con người mà còn bảo vệ được tài sản trong gia đình.
Gần 2.500 ngôi nhà vượt lũ tại Quảng Bình là minh chứng rõ nét về tác dụng của những căn nhà này.
Trong những trận mưa lũ lịch sử.
Sau trận mưa lũ lịch sử thời gian qua, nhiều hộ gia đình tại thôn Mỹ Thủy, xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy.
Tỉnh Quảng Bình lâm vào cảnh trắng tay vì tài sản bị cuốn trôi.
Tuy nhiên gia đình ông Nguyễn Văn Được cũng sống tại thôn này thì lại may mắn hơn.
Không chỉ bảo đảm được tính mạng, cất giữ được nhiều tài sản quý giá, tránh được mưa gió.
Thậm chí là tích trữ được cả lương thực.
Đó chính là căn nhà vượt lũ mà gia đình ông xây từ nguồn vốn vay của Ngân hàng Chính sách.
Xã hội tỉnh Quảng Bình.
Gia đình chị Dương Thị Trình cũng may mắn khi vay được 15 triệu đồng từ ngân hàng chính sách.
Xã hội tỉnh Quảng Bình, cộng với chút tiền dành dụm đã xây được căn nhà vượt lũ.
Lũ về, căn nhà đó không chỉ là nơi trú ẩn cho gia đình chị mà còn nhiều bà con xung quanh. May mắn là có cái chỗ mà lên, có chỗ mà đừng cái bộ áo quần, rồi cái chỗ mà đừng là được cái bếp mà bắt cái mà nấu cái hồ cái cháo mà ăn.
Theo đánh giá của chính quyền địa phương, nhà chống lũ đã phát huy hiệu quả rõ rệt và nên được nhân rộng. Ngoài hộ nghèo, hộ khó khăn ra thì ta nhân rộng các hộ gia đình mà.
Điều kiện để xây nhà vượt lũ thì nên hỗ trợ để họ xây nhà vượt lũ trong khu vực là có lũ lụt. Không chỉ các gia đình trên, theo khảo sát, gần 2.500 ngôi nhà vượt lũ khác ở.
Quảng Bình vẫn kiên cố sau trận lũ lịch sử.
Tuy nhiên, điểm khó trong quá trình nhân rộng đó chính là kinh phí.
Bởi rất nhiều hộ dân cần nhà thì lại thiếu thốn về mặt tài chính. Chính phủ, các bộ ngành cũng nghiên cứu làm sao đó thì kéo dài cái chương trình cho vay hộ nghèo để xây dựng nhà ở, để phòng chống bão lụt và kể cả nâng mức cho vay lên.
Đồng thời cũng nên mở rộng đối tượng hộ cận nghèo cũng có thể vay cái chương trình này.
Trận lũ lụt vừa qua một lần nữa lại chứng minh tính hiệu quả của những căn nhà vượt lũ.
Việc xây dựng những căn nhà như thế này không chỉ giúp các hộ nghèo kiên cố hóa nhà ở.
Yên tâm sản xuất, xây dựng cộng đồng an toàn, góp phần chung tay xây dựng nông thôn mới.
Mà còn chủ động giảm nhẹ các tác động của thiên tai, biến đổi khí hậu.